Ngày 7 tháng 8, hàng chục hộ dân sống ở khu 1 và khu 2, xã Trạm Thản, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ đã cùng nhau ra chặn đường.
Kiên quyết không cho xe ô tô chở rác thải vào xí nghiệp xử lý rác thải Trạm Thản.
Người dân địa phương ở đây cho rằng do xe chở rác không đúng theo quy cách.
Nên trong quá trình vận chuyển, nước rác đã chảy xuống đường gây ra mùi hôi thối nồng nặc, ảnh hưởng đến đời sống của bà con địa phương.
Theo người dân ở đây, tình trạng này đã xuất hiện khoảng hơn một tháng nay.
Ban ngày có khoảng 10 xe, còn ban đêm thì không rõ bao nhiêu xe.
Người dân đã nhiều lần phản ánh sự việc lên Ủy ban Nhân dân xã và xí nghiệp xử lý rác thải Trạm Thản trực thuộc Công ty Cổ phần xử lý chất thải Phú Thọ nhưng không được xử lý dứt điểm.
Có những cái xe rác thải như thế này, các anh biết đấy, nó đi qua đây cứ bốc mùi hôi thối và còn chảy nước này, xả rác này, những đoạn cua ấy là người ta không bịt bạt.
Có bịt bạt nhưng nó sơ sài quá, nó không đủ tiêu chuẩn của môi trường.
Xả rác này, xả nước ra trung tâm ngã ba này, anh em người dân ở ngã ba này là rất khó chịu về cái mùi.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã và lực lượng công an huyện Phù Ninh đã đến hiện trường, ghi nhận thực tế và lập biên bản sự việc, yêu cầu lái xe chở rác quay đầu, không được tiếp tục chở vào bãi xử lý.
Tại hiện trường, chiếc xe ô tô chở rác đang bị dỉ nước chảy xuống đường, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Việc này thì xảy ra cách đây gần một tháng rồi.
Những hiện tượng là công ty xử lý rác thải Phú Thọ vận chuyển cái rác thải ở Việt Trì lên thì nó gây cái mùi hôi thối.
Đặc biệt là có cái nước rớt ra cái dọc cái đường Ba He này, ảnh hưởng đến cái cuộc sống nhân dân.
Tuy nhiên thì nhân dân thì cũng rất bức xúc.
Trước sự việc trên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Trạm Thản đã động viên bà con phải bình tĩnh, không được có những hành động quá khích dẫn đến vi phạm pháp luật.
Đồng thời Ủy ban nhân dân xã cũng báo cáo sự việc lên cấp trên.
Và yêu cầu phía công ty có hướng giải quyết rứt điểm vụ việc, bảo đảm môi trường sống của bà con nhân dân.